Họ đã trở thành chỗ dựa tin cậy của mỗi người dân hai bên biên giới khi ốm đau, hoạn nạn.
Nhà cách xa trạm y tế hơn 20 km đường đèo núi, gia đình nhà chị Kê Thị Thân ít có điều kiện đi kiểm tra hay khám chữa bệnh thường xuyên.
Nên ngày trước, những khi có bệnh, chị Thân cũng như bà con nơi đây thường chữa bệnh bằng những hủ tục lạc hậu, phó mặc số phận cho con ma rừng.
Còn giờ đây, mỗi lần gia đình có người đau yếu, chị Thân lại đưa ngay đến trạm y tế xã Nhâm để các bác sĩ quân y thăm khám.
Cháu bị sốt.
Ho và biếng ăn gần một tuần rồi, hôm nay tôi mới có thể đưa con đi khám.
Các y bác sĩ đã tư vấn, khám và cấp phát thuốc trị viêm phế quản miễn phí cho cháu, tôi thấy yên tâm điều trị cho cháu.
Tôi bị chướng bụng rất khó chịu, ngày trước thường hái lá cây rừng ăn cho khỏi đau bụng, nhưng có hôm còn đau hơn.
Bây giờ không thế nữa, tôi chỉ làm theo lời bác sĩ dặn thôi.
Từ ngày có các trạm quân dân y biên phòng, công tác phòng chống dịch và chăm sóc sức khỏe cho bà con dọc tuyến biên giới.
Đã được cải thiện đáng kể nhờ có trang thiết bị, nguồn thuốc của Bộ đội Biên phòng cung cấp và sự hỗ trợ của Sở Y tế Thừa Thiên Huế.
Quy chế phối hợp quân dân y triển khai thống nhất tại các cơ sở, giúp bà con điều trị cả những bệnh thông thường và một số bệnh nặng.
Ngoài các hoạt động khám chữa bệnh tại trạm y tế thì ngoài giờ thì chúng tôi cũng thường trực tại trạm quân dân y để xử lý các trường hợp.
Mà khi người dân mà bị cấp cứu đem tới thì chúng tôi cũng xử lý kịp thời.
Không chỉ là chỗ dựa tin cậy về sức khỏe cho hàng nghìn bà con dân tộc dọc tuyến biên giới A Lưới và các xã lân cận.
Hàng năm, trạm quân y xã A Đớt và xã Nhâm còn phục vụ khám chữa bệnh miễn phí cho hàng trăm lượt cán bộ và người dân.
Các bản làng biên giới của nước bạn Lào, đồng thời tổ chức tuyên truyền, vận động người dân nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện ăn chín uống sôi, giữ gìn vệ sinh môi trường.
Người dân bản mình cảm ơn cán bộ, bác sĩ biên phòng Việt Nam.
Vì đã giúp chúng tôi nắm bắt được một số cách phòng bệnh và còn chữa bệnh cho bà con.
Mọi người không còn ốm đau, đều khỏe mạnh để đi rừng, làm cái nương, kiếm cái ăn. Cuộc sống đã vui hơn trước.
Những việc làm đầy ý nghĩa và thiết thực của cán bộ chiến sĩ quân y Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế.
Đã góp phần đảm bảo sức khỏe cho bà con sinh sống tại các bản làng hai bên biên giới.
Dịch bệnh hầu như không còn diễn ra, đồng thời góp phần không nhỏ vào công cuộc xây dựng tình đoàn kết.
Gắn bó lâu đời của quân.
Và dân hai bên biên giới Việt Lào.